Chuyển sang một thông tin khác, thưa quý vị, vào khoảng 16 h 30 phút chiều ngày hôm nay đã xảy ra sự cố phát tán thông tin xấu.
Tại màn hình trong khu vực làm thủ tục lên máy bay của hãng hàng không Vietjet tại sân bay Tân Sơn Nhất, tp Hcm.
Từ màn hình đầu, các nội dung thông tin xấu đã lan sang các màn hình khác.
Sau đó xuất hiện trên cả hệ thống thông tin của Vietnam Airlines ở sân bay Nội Bài, Hà Nội.
Ngay sau đó, các thông tin có nội dung giả mạo, xuyên tạc đã bị ngăn chặn.
Và sự cố này đã có tác động không nhỏ tới việc làm thủ tục cho các hành khách.
Theo Tổng cục Hàng không, hiện các cơ quan chức năng đã vào cuộc điều tra nguyên nhân và thủ phạm gây ra sự cố này.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Nhật cho biết.
Tin tặc đã tấn công vào hệ thống thông tin cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Mặc dù thủ tục check-in hành khách có ảnh hưởng nhưng hiện đã được khôi phục, an toàn vẫn được đảm bảo.